hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại thành phố Hà Nội, 300.000 người có nguy cơ lây nhiễm ở 30 quận huyện trên địa bàn thành phố.
Sẽ được lấy mẫu xét nghiệm ncov từ ngày mai mùng 10 tháng 7, mùng 10 tháng 8 đến ngày 17.
Nhóm được lấy mẫu bao gồm những người đang sinh sống tại các khu vực có nguy cơ cao.
Nơi có nhiều bệnh nhân, nhiều ổ dịch, mật độ dân cư lớn, giao lưu đi lại nhiều.
Có nguy cơ bùng phát dịch bệnh.
Nhóm người có nguy cơ cao dễ mắc bệnh và làm lây lan dịch bệnh như người làm dịch vụ vận chuyển hàng hóa.
Bán hàng ở chợ, siêu thị, vận chuyển phân phối các mặt hàng thiết yếu.
Người làm dịch vụ vệ sinh công cộng, lái xe taxi, công nhân các khu công nghiệp.
Sáng nay, thành phố Hồ Chí Minh được Bộ Y tế bổ sung 600.000 liều vaccine AstraZeneca.
Ngay khi nhận được số vaccine này, thành phố sẽ phân bổ cho các quận, huyện.
Thành phố Thủ Đức để tiếp tục công tác tiêm chủng.
Tính từ ngày 22 tháng 7 đến hết ngày 8 tháng 8.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm được cho gần 2,3 triệu người.
Trong tháng 8 này, nếu như đảm bảo nguồn vaccine.
Thành phố Hồ Chí Minh có thể đạt độ phủ miễn dịch trong cộng đồng với tỷ lệ từ 70 cho đến 80% dân số trên 18 tuổi.
Liên quan đến công tác tiêm vaccine, Sở Y tế tp Hcm cho biết vừa yêu cầu các bệnh viện.
Trung tâm y tế, các cơ sở tiêm chủng tạo điều kiện để người dân được tiêm ngay tại chỗ.
Khám sàng lọc, xác định đúng nhóm chỉ hoãn tiêm, giải thích rõ lý do chỉ hoãn ngắn ngày.
Đối với người đang dùng thuốc hoặc là đang mắc các bệnh cấp tính.
Với hành vi cung cấp chia sẻ thông tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Một người phụ nữ trú tại thị trấn Vạn Giã, huyện Vạn Ninh vừa bị Sở Thông tin và Truyền thông.
Tỉnh Khánh Hòa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 5 triệu đồng.
Trước đó, người này đã sử dụng tài khoản Facebook đăng thông tin bịa đặt về việc chốt kiểm soát.
Dịch cầu huyện đặt tại xã Vạn Thắng, huyện Vạn Ninh, chặn không cho qua chốt.
Sau khi cơ quan chức năng mời làm việc.
Người này thừa nhận là không trực tiếp có mặt ở chốt kiểm dịch mà chỉ nghe nhân viên kể lại sự việc.
Nhưng đã bức xúc đăng tải thông tin sai sự thật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa vừa bắt giữ 6 đối tượng trong ổ nhóm lợi dụng dịch bệnh COVID-19.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các công ty tài chính bằng hình thức làm giả hồ sơ mua hàng trả góp.
Cho hàng trăm người nông dân tại các siêu thị điện máy và trung tâm thương mại.
Các đối tượng trong ổ nhóm này đã lôi.
Kéo hàng trăm người dân trên địa bàn hai huyện Thọ Xuân và Thường Xuân đến các cửa hàng điện máy xanh.
Thế Giới Di Động và làm giả hồ sơ của họ để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hai công ty tài chính.
Với tổng số tiền là gần 5 tỷ đồng.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh tối nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại